Đường cao tốc Bắc Nam đoạn qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa có tổng chiều dài 97 km.
Tình hình giải phóng mặt bằng đang gặp nhiều khó khăn và tiến độ bàn giao chậm hơn so với nhiều tỉnh khác.
Hiện tỉnh Thanh Hóa đang chỉ đạo các đơn vị tập trung tháo gỡ những vướng mắc để kịp thời triển khai thi công theo kế hoạch.
Huyện Đông Sơn là địa phương thực hiện giải phóng mặt bằng nhanh nhất trong số 9 đơn vị mà tuyến đường cao tốc chạy qua.
Với tổng diện tích đất phải thu hồi là 713.000 m hai.
Tuy vậy hiện tại huyện vẫn đang gặp một số vướng mắc với các hộ phải thu hồi đất ở.
Đối với diện tích đất nông nghiệp thì bà con cũng đồng thuận.
Thế nhưng mà còn riêng về cái đất thổ cư thì còn lại một số ít cái đối tượng của hộ bà con là còn đang còn có một cái ý kiến khác.
Đó là ví dụ như là có bà con là đề xuất là cái nâng cái giá cả đối với các cái tài sản của bà con nhân dân.
Theo thiết kế, đường cao tốc Bắc Nam trải dài qua thành phố Thanh Hóa và 8 huyện.
Số hộ dân bị ảnh hưởng khoảng 8.000 hộ, trong đó số hộ bị ảnh hưởng đất ở phải bố trí tái định cư là 930.
Đến bây giờ thì gần như là cái tiến độ của Thanh Hóa là đang trong vòng kiểm soát.
Một số huyện đã bắt đầu làm khu tái định cư.
Theo hiện nay là của tổng Thanh Hóa có 17, 18 khu tái định cư trên 8 huyện.
Thế thì đến nay là một số đơn vị đã bắt đầu vào để xây dựng khu tái định cư để chuẩn.
Chắc chắn là chuyển dân trước Tết thì chưa được, nhưng mà sang đầu năm thì sẽ thực hiện được cái này.
Cùng với sự chỉ đạo quyết liệt của tỉnh Thanh Hóa và sự nỗ lực của các đơn vị có liên quan.
Tốc độ giải phóng mặt bằng tại các địa phương thuộc phạm vi dự án đã có những cải thiện nhất định.
Hiện phần đất nông nghiệp cơ bản đã được bàn giao xong, toàn bộ phần mặt bằng còn lại sẽ bàn giao vào cuối tháng 4 năm 2020.